Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Đắk Lắk thời gian qua đã triệt xóa nhiều đường dây tội phạm đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Đáng chú ý, số tiền các đường dây này giao dịch có khi lên đến hàng trăm tỷ đồng, cho thấy tính chất vô cùng phức tạp.
Đây là đường dây ghi số đề trên 500 tỷ đồng do đối tượng Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi, trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột triệt xóa thành công.
Đường dây này hoạt động rất tinh vi, các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng tin nhắn qua điện thoại, Zalo, Facebook.
Khi giao nhận tiền, các đối tượng không nhận tại nhà mà hẹn nhau ở ngoài đường hoặc chuyển khoản.
Trong đường dây có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng, người chịu trách nhiệm nhận và tổng hợp số đề, người chịu trách nhiệm thu chi giao nhận tiền.
Sau mỗi ngày, tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Đặc biệt, để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm ghi số đề, đồng thời mua hàng loạt sim giác giao cho các đầu dưới để liên lạc.
Sau từ 10 đến 15 ngày sẽ đồng loạt đổi sim một lần và không lưu tên thật của nhau trong điện thoại.
Ngày thì em nhận phơi của các con bạc lại và sau giờ thì em ngồi cộng tính toán thắng thua và em nhờ Tiến để thu chi tiền hàng ngày của em. Em có.
Phương tiện là một điện thoại iPhone 7 Plus để em nhận các lô đề của các con bạc gửi tới cho em.
Trong quá trình làm việc thì em có làm việc bằng tin nhắn.
Trong suy nghĩ của em thì em nghĩ là khó bị cơ quan điều tra phát hiện.
Nhưng mà không ngờ đến hôm nay thì em đã bị công an thành phố phát hiện và bắt giữ và làm rõ hành vi của em.
Còn đây là đường dây ghi số đề giao dịch mỗi ngày gần 1 tỷ đồng, được các đối tượng cầm đầu ở Đắk Lắk móc nối với một đối tượng ở Bình Định.
Hoạt động từ đầu năm 2021 đến nay.
Hàng ngày các đối tượng sẽ dùng điện thoại di động và mạng xã hội để ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và các huyện và thị xã của tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó Huỳnh Xuân Phong, 59 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, sẽ dùng điện thoại chuyển hết phơi đề cho Trần Thị Út Hiền, 31 tuổi, trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả xổ số miền Nam và miền Bắc rồi thắng thua với các con bạc.